Sáng sớm, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 27 độ C.
Còn tại khu vực Bắc Trung Bộ thì sẽ có cảnh báo mưa vừa, mưa to cục bộ.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa trên 120 mm.
Lũ lên nhanh, đặc biệt là lũ trên các sông ở Hà Tĩnh, Nghệ An, Thanh Hóa đang lên.
Và nguy cơ ngập lụt ở vùng trũng thấp, lũ quét sạt lở ở vùng núi.
Có thể nói là mưa lũ vẫn còn rất nguy hiểm.
Để đảm bảo tính mạng thì bà con tuyệt đối không đi qua các ngầm tràn.
Không đến gần bờ sông bởi rất dễ bị trượt chân.
Hoặc là bị sạt lở.
Chúng ta cũng không nên vớt củi hay là đánh bắt cá để tránh đuối nước.
Còn tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì cuối tuần.
Thời tiết phổ biến ban ngày có mưa nắng đan xen.
Và từ chiều đến tối thì có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 20 đến 40 mm.
Có nơi trên 70 mm.
Đó là một số lưu ý về tình hình thời tiết.
Bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng.
Chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị ở phần cuối của chương trình.